Vào sáng ngày hôm nay, thì Bộ Y tế công bố ca bệnh tử vong vì COVID-19 trên nền bệnh nhân chấn thương sọ não, viêm màng não mủ biến chứng.
Bệnh nhân nam 34 tuổi là bệnh nhân 3055 mắc covid mười chín đã tử vong do các bệnh lý nền.
Bệnh nhân được đưa đến điều trị bệnh viện tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương vào ngày 24 tháng 4 với chẩn đoán viêm phổi nặng do Covid-19.
Chấn thương sọ não do tai nạn giao thông, viêm màng não, biến chứng nhiễm khuẩn huyết, giãn não thất.
Bệnh nhân được cấp cứu điều trị tích cực bằng thở máy qua nội khí quản, kháng sinh kết hợp.
Nhưng tình trạng bệnh không đỡ, xuất hiện phù não, tình trạng viêm màng não, nhiễm khuẩn huyết diễn biến nặng.
bệnh nhân tử vong vào tối ngày mười sáu tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Theo tiểu ban điều trị, trong hơn 1.400 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị có 16 trường hợp bệnh nhân nguy kịch.
Hai ca phải can thiệp ECMO và là bệnh nhân 2983 nữ 65 tuổi đến từ An Giang.
Chuyển lên Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm và bệnh nhân 3019 nam, 54 tuổi, quê tỉnh Thái Bình.
Đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 ở khu công nghiệp Quang Châu của huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Số lượng các ca nhiễm COVID-19 tăng lên hàng ngày đang đặt ra những yêu cầu mới.
Đối với lực lượng công an tỉnh Bắc Giang trong việc khẩn trương thần tốc khoanh vùng, truy vết và dập dịch.
Tính đến 17 h 30 phút ngày hôm qua 16 tháng 5, liên quan đến ổ dịch tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hosiden.
Ở khu công nghiệp Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã có 152 trường hợp F.
Ngoài ra còn có 83 mẫu xét nghiệm gộp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trên cơ sở kết quả xét nghiệm, tỉnh Bắc Giang xác định toàn bộ 4.000 công nhân làm việc.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hosiden Việt Nam là F1 và kéo theo đó là hàng nghìn trường hợp F2.
Đã tiếp xúc với các trường hợp trên.
Tại thôn Núi Hiểu, xã Quang Châu, huyện Việt Yên, nơi tâm điểm dịch, có gần chục nghìn công nhân thuê trọ.
Trong đêm ngày hôm qua, với sự hỗ trợ của 215 cán bộ y bác sĩ sinh viên Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Đã đến tận nhà văn hóa thôn xét nghiệm cho người dân và công nhân.
Huyện Việt Yên đã phải kích hoạt 8 khu cách ly tập trung và hiện nay đang tiếp tục kích hoạt.
Các khu cách ly tập trung mới tại huyện và một số xã.
Một số huyện trên địa bàn tỉnh Bắc Giang cũng đã kích hoạt thêm các khu cách ly tập trung.
Để sẵn sàng tiếp nhận các trường hợp nghi nhiễm liên quan đến khu công nghiệp Quang Châu.
Và khu công nghiệp Vân Trung của huyện Việt Yên.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cũng đã ra quân tăng cường lực lượng tham gia hỗ trợ công an tỉnh Bắc Giang.
Tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch covid.
Covid-19. Vào sáng ngày hôm nay tại Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Thủ đô, xã Tân Dân, Sóc Sơn, Hà Nội.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã triển khai tăng cường gần 300 cán bộ chiến sĩ.
Lên đường hỗ trợ công an tỉnh Bắc Giang, thời gian bắt đầu từ ngày hôm nay 17 tháng 5 năm.
Đến khi hết dịch.
Xác định đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng, cấp bách.
Ngay sau khi có quyết định điều động của Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã phối hợp.
Với công an tỉnh Bắc Giang tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc và thống nhất với công an tỉnh Bắc Giang.
Bố trí cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ tại các trung tâm, khu cách ly tập trung.
Và các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại 10 địa bàn trong tỉnh.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Điện Biên cho biết vào ngày 16 tháng 5.
Trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ ghi nhận hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Mã số bệnh nhân 4125 và bệnh nhân 4129 thường trú tại tổ 5 phường Him Lam, thành phố Điện Biên Phủ.
Chưa rõ nguồn lây, đề nghị những cá nhân đã từng đến địa điểm hiện trên màn hình dưới đây.
Khẩn trương liên hệ với các trạm y tế gần nhất để được hướng dẫn khai báo y tế.
Thưa quý vị, hơn 115.000 mẫu xét nghiệm đã được thực hiện trong vòng nửa tháng.
Tương đương với 1 phần 10 dân số.
Đây là những con số biết nói phản ánh năng lực xét nghiệm của Đà Nẵng trong những ngày thành phố này tái bùng phát dịch.
Và đến nay thì địa phương này đã cơ bản kiểm soát được các ổ dịch.
Để làm được điều này thì là nhờ vào năng lực truy vết.
Và đặc biệt là sự sáng tạo trong công tác lấy mẫu xét nghiệm giúp sớm nhận định nguy cơ và có biện pháp xử lý nhanh.
Khi phát hiện ca dương tính COVID-19 tại khu công nghiệp An Đồn.
Đà Nẵng đã huy động tổng lực truy vết, khoanh vùng và xét nghiệm hơn 9.000 người là công nhân khu công nghiệp.
Cũng như các hộ dân sống lân cận để truy tìm COVID-19 trong cộng đồng.
Các lực lượng làm xuyên đêm cho đến sáng ngày hôm sau.
Cách làm sáng tạo là gộp mẫu đã cho kết quả nhanh.
Chỉ trong vòng chưa tới 24 giờ.
Tất cả đều âm tính với SARS-CoV-2.
Xác định là phải lấy diện rộng, là lấy từng điểm, lấy rộng điểm ra, lấy từng điểm nguy cơ cao.
Qua cái diện rộng này chúng tôi đánh giá tổng thể là chúng tôi sẽ xác định được là.
Hy vọng là trong tuần tới là Đà Nẵng sẽ có khả năng là yên ả hơn nhiều so với trước đây.
CDC Đà Nẵng cũng là đơn vị đầu tiên trong cả nước.
Triển khai thành công việc xét nghiệm mẫu gộp 5 trở thành kinh nghiệm cho các địa phương khác.
Năm 2021, bước vào đợt dịch thứ ba.
CDC Đà Nẵng tiếp tục cải tiến phương pháp mẫu gộp nhóm 5 thành mẫu gộp nhóm 10. Chỉ tính riêng số mẫu gộp que thu thập được từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 5 là 7.386 mẫu gộp từ 69.544 lượt người, với số lượng mẫu lẻ trong mỗi nhóm từ 5 đến 10 mẫu, phần lớn là 10 mẫu lẻ trên một mẫu gộp. Hiện nay thì cái công tác xét nghiệm vẫn hoạt động rất là tốt. Và kể trong những cái trường hợp đối với những cái mẫu đơn.
chỉ tính riêng số mẫu gộp que thu thập được từ ngày tám đến ngày mười ba tháng năm là bảy ba trăm tám mươi sáu mẫu gộp